Thưa quý vị, từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 11 năm 2016 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 8, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Chủ trì kỳ họp. Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Xử lý và đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên và tổ chức đảng sau.
Đối với đồng chí Huỳnh Minh Chắc, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
nguyên bí thư tỉnh ủy hậu giang nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Trên cương vị là bí thư tỉnh ủy, đồng chí Huỳnh Minh Chắc đã có vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy trình, quy định về công tác cán bộ và quy chế làm việc của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Trong việc đề nghị tiếp nhận Trịnh Xuân Thanh từ Bộ Công Thương về tỉnh Hậu Giang.
Để giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và tham gia Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Đối với đồng chí Trần Công Chánh, Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang nhiệm kỳ.
Trên cương vị là Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang nhiệm kỳ.
Đồng chí có phần trách nhiệm với các khuyết điểm vi phạm trong việc đề nghị tiếp nhận Trịnh Xuân Thanh.
Từ Bộ Công Thương về làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang và tham gia Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Sai phạm trong việc chỉ đạo công an tỉnh.
Cấp biển số xe công cho xe tư nhân để Trịnh Xuân Thanh lưu thông trái quy định.
Là Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020, trái với trách nhiệm là người đứng đầu.
Đồng chí đã buông lỏng lãnh đạo, thực hiện chưa nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Trong sinh hoạt của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh. Ba.
Đối với đồng chí Trần Lưu Hải, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Lưu Hải đã thiếu trách nhiệm khi ký công văn.
Của Ban Tổ chức Trung ương về việc cho tỉnh Hậu Giang được tăng thêm một phó chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2011-2016, trái với kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Có khuyết điểm trong việc ký văn bản trả lời Tỉnh ủy Hậu Giang về thực hiện quy trình nhân sự.
Tăng thêm một cấp ủy viên nhiệm kỳ 2015-2020 đối với Trịnh Xuân Thanh.
Đối với đồng chí Bùi Cao Tỉnh, nguyên Vụ trưởng, nguyên trợ lý đồng chí trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Bùi Cao Tỉnh chịu trách nhiệm chính trong việc tham mưu nội dung công văn.
Của Ban Tổ chức Trung ương về việc cho tỉnh Hậu Giang được tăng thêm một phó chủ tịch.
Ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2011-2016, trái với kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đối với đồng chí Trần Thị Hà, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Trưởng ban thi đua khen thưởng Trung ương.
Đồng chí Trần Thị Hà có vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện việc thẩm định quy trình.
Thủ tục, điều kiện và tiêu chuẩn để trình cấp có thẩm quyền tặng thưởng huân chương và danh hiệu.
Anh hùng lao động cho Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC, tặng bằng khen của Thủ tướng.
Chính phủ và huân chương cho Trịnh Xuân Thanh.
Đối với đồng chí Trần Anh Tuấn, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Đồng chí Trần Anh Tuấn có vi phạm khuyết điểm trong việc thẩm định, cho ý kiến về việc tiếp nhận.
Tuyển dụng, bổ nhiệm gạch và xếp lương công chức cho Trịnh Xuân Thanh.
Thiếu kiên quyết không đề xuất kiến nghị với Bộ Công Thương để thu hồi, hủy bỏ các quyết định sai trái.
Trong việc tiếp nhận bổ nhiệm Trịnh Xuân Thanh.
Đối với đồng chí Nguyễn Duy Thăng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Đồng chí Nguyễn Duy Thăng có vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện việc thẩm định.
Đề xuất cấp có thẩm quyền phê chuẩn chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Nhiệm kỳ 2011-2016 đối với Trịnh Xuân Thanh.
Những vi phạm khuyết điểm của các đồng chí nêu trên đã ảnh hưởng đến uy tín của Đảng.
Nhà nước, tạo dư luận xấu trong xã hội.
Xét nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, căn cứ quyết định số 181 QĐ-TVK của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật Đảng đối với vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo đồng chí Bùi Cao Tỉnh, nguyên vụ trưởng, nguyên trợ lý đồng chí trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
chín khiển trách đồng chí trần công tránh bí thư tình quỳnh hậu giang nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Khiển trách đồng chí Trần Thị Hà, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Trưởng Ban thi đua khen thưởng Trung ương.
Các vi phạm khuyết điểm của đồng chí Trần Anh Tuấn, Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ chưa đến mức phải thi hành kỷ luật, yêu cầu Ban cán sự Đảng.
Bộ Nội vụ tổ chức kiểm điểm nghiêm túc, sâu sắc và có biện pháp khắc phục.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với hai đồng chí, đồng chí Huỳnh Minh Chắc, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang nhiệm kỳ 2010-2015 và đồng chí Trần Lưu Hải.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Xem xét xử lý đối với đồng chí Nguyễn Duy Thăng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ theo quy định số 30 QĐ-TVK ngày 26 tháng 7 năm 2016 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Đối với tập thể Ban Cán sự Đảng Bộ Nội vụ nhiệm kỳ 2011-2016 có các vi phạm, khuyết điểm sau.
Không kịp thời sửa đổi, bổ sung quy chế làm việc của Ban Cán sự Đảng theo quy định của Bộ Chính trị.
Thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra đôn đốc dẫn đến vi phạm, khuyết điểm.
Trong việc thẩm định cho ý kiến về tuyển dụng, bổ nhiệm ngạch, xếp lương công chức.
Và đề nghị phê chuẩn chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cho Trịnh Xuân Thanh.
Thẩm định đề nghị cấp có thẩm quyền khen thưởng cho Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
PVC và Trịnh Xuân Thanh.
Chưa kịp thời chỉ đạo đôn đốc các đơn vị trong bộ tham mưu, đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét.
Sửa đổi bổ sung, ban hành một số quy định về công tác cán bộ và công tác thi đua khen thưởng.
Những khuyết điểm vi phạm nêu trên đã ảnh hưởng đến vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của Ban cán sự Đảng.
Và của Bộ Nội vụ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Nội vụ tổ chức kiểm điểm nghiêm túc.
Sâu sắc và có biện pháp khắc phục kịp thời.
Hết thông cáo.